Chính phủ cũng thể hiện quyết tâm tạo điều kiện phát triển lĩnh vực này.
Tuy nhiên, theo nhiều chuyên gia, để nông nghiệp công nghệ cao thoát ra khỏi mô hình nhà kính, cần sự quan tâm đầu tư thực chất, trong đó chú trọng xây dựng nguồn nhân lực cũng như dự báo thị trường.
Hiện nay, ở nhiều địa phương, mô hình phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao đã được triển khai và đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Có thể lấy ví dụ, toàn tỉnh Lâm Đồng có khoảng 50.000 hectare đầu tư công nghệ cao, cho doanh thu từ 150 triệu đến 1 tỷ đồng một hectare một năm.
Cá biệt đã xuất hiện một số mô hình sản xuất rau thủy canh đạt doanh thu trên 8 tỷ đồng một hectare một năm.
Tại Hà Nam, bước đầu đã quy hoạch được 300 hectare trên 500 hectare sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Trong đó, tỉnh đã khởi động dự án sản xuất nông nghiệp công nghệ cao có diện tích 180 ha với tổng số vốn đầu tư gần 300 tỷ đồng.
Riêng khu cánh đồng mẫu lớn rộng gần 130 hectare sẽ triển khai sản xuất khoảng 15 sản phẩm chủ lực.
Với sản lượng từ 20 đến 30 tấn một ngày, phục vụ thị trường trong nước và xuất khẩu.
Nhiều chuyên gia nhận định khó khăn lớn nhất trong sản xuất nông nghiệp công nghệ cao hiện nay là vấn đề đất đai.
Đất nông nghiệp manh mún, nhỏ lẻ đang là khó khăn của nhiều địa phương khi muốn chuyển đổi, thu hút đầu tư vào lĩnh vực này.
Vì vậy, nhà nước nên cho phép chuyển đổi diện tích đất lúa kém hiệu quả sang trồng rau quả đi kèm ứng dụng công nghệ cao.
Tức là cần cơ chế cởi trói cho đất đai.
Cũng như quy định về hạn điền.
Việc sửa đổi luật đất đai nên theo hướng chuyển từ người không còn thiết tha với đồng ruộng sang người mong muốn làm nông nghiệp.
Chuyển từ hiệu quả sử dụng đất thấp sang sử dụng hiệu quả cao hơn.
Ông Lưu Đức Khải, Phó trưởng Ban Chính sách Dịch vụ Công, Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương cho rằng.
Hiện nay vẫn còn có sự nhầm lẫn trong cách hiểu nông nghiệp công nghệ cao.
Nhiều người cứ nghĩ nông nghiệp công nghệ cao là nền nông nghiệp sản xuất theo mô hình nhà kính.
Hiểu như vậy là không chuẩn.
Nông nghiệp công nghệ cao phải dựa trên sản xuất chung lớn, tức là phải triển khai trên đồng ruộng chứ không phải là thứ chỉ để trình diễn.
Muốn vậy, bên cạnh chính sách tích tụ ruộng đất thì cơ sở hạ tầng để ứng dụng công nghệ cao phải đồng bộ.
Ví dụ, với cánh đồng lớn thì phải có hệ thống cung cấp chủ động nước tưới như thế nào, cảm biến phát hiện dịch bệnh sớm ra sao.
Tức là đòi hỏi về nguồn vốn đầu tư.
Hiện nhiều chính sách ưu đãi hỗ trợ về vốn vẫn chưa đi vào thực tế.
Nên cần sớm được cụ thể hóa.
Cũng theo ông Khải, yếu tố quan trọng nhất để phát triển nông nghiệp công nghệ cao là thị trường.
Muốn vậy, công tác dự báo cần được quan tâm, nhà nước phải giữ vai trò kết nối thông qua đàm phán ký kết các hiệp định thương mại.
Để giúp doanh nghiệp tiếp cận với thị trường thế giới.
Doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao sẽ tính toán sắp xếp sản xuất cho phù hợp với nhu cầu của thị trường.
Tránh tình trạng sản xuất dư thừa hoặc được mùa mất giá.
Chuyên gia kinh tế nông nghiệp Vũ Trọng Khải cho biết.
Mặc dù hiện nay công nghệ để ứng dụng trong nông nghiệp đã rất thuận tiện.
Song sẽ không thể có một nền nông nghiệp công nghệ cao nếu nông dân.
Một trong hai chủ thể quan trọng nhất của lĩnh vực này cùng với doanh nghiệp, lại không đủ trình độ để áp dụng.
Chỉ khi nào có được đội ngũ nông dân chuyên nghiệp thì mới tích tụ ruộng đất, tiền đề để phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Bên cạnh đó, để tích tụ ruộng đất thì nhà nước cần ra quy định mua đất theo giá thị trường.
Có như vậy mới dần xóa bỏ được tình trạng doanh nghiệp không biến đất bờ sôi ruộng mật thành khu công nghiệp như hiện nay.
Tương lai phát triển kinh tế của Việt Nam phải tính tới công nghệ cao, công nghệ hiện đại để mang lại giá trị gia tăng cho các sản phẩm nông nghiệp.
Người nông dân nói riêng và Việt Nam có thể nâng giá trị sản phẩm của mình nhờ các công nghệ và nhu cầu mới.
Theo giáo sư Philippe Lebedi, người Bỉ, châu Âu đã có rất nhiều kinh nghiệm trong việc cho ra đời các chính sách phát triển nông nghiệp và công nghệ.
Tuy nhiên, Liên minh châu Âu EU cũng từng nhiều lần phải điều chỉnh các chính sách nông nghiệp của mình trong quá trình thực hiện.
Giáo sư cho rằng, thực tế là đối với bất cứ một chính sách nào thì bên cạnh các mặt tốt vẫn luôn tồn tại các điểm bất lợi.
Và đây cũng chính là vấn đề còn phải bàn bạc và cùng suy nghĩ dựa trên các kinh nghiệm đã có.
Trên cơ sở đó đưa ra các lựa chọn về chính sách một cách minh bạch và hợp lý nhằm tìm được giải pháp tối ưu.
Thời gian qua, chính phủ đã cùng các bộ ngành.
Đã có nhiều chỉ đạo cam kết tạo điều kiện để phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Mới đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh phải nâng gói hỗ trợ cho đầu tư nông nghiệp công nghệ cao.
Từ 60.000 tỷ đồng đến 100.000 tỷ đồng và giao Ngân hàng Nhà nước vận động các ngân hàng có gói tín dụng hỗ trợ cần thiết để thực hiện.
Thủ tướng cũng giao Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì nghiên cứu, đề xuất sửa đổi, bổ sung luật đất đai.
Nhằm tạo điều kiện cho tổ chức kinh tế thuê đất đầu tư phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Bổ sung cơ chế sử dụng đất trong quá trình tích tụ, phục vụ sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Cùng với việc đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng, các công trình phụ trợ phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì nghiên cứu, đề xuất sửa đổi bổ sung Nghị định số 210/2013 NDCP.
Về chính sách khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nông thôn cho phù hợp với quá trình tái cấu trúc sản xuất nông nghiệp.
Trong hội nghị tổng kết sản xuất ngành nông nghiệp năm 2016 và triển khai kế hoạch năm 2017.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức, Thủ tướng cho rằng.
Những thể chế chính sách nào ràng buộc nông nghiệp, nông dân, nông thôn không phát triển được hoặc chậm phát triển.
Thuộc thẩm quyền của chính phủ thì phải bãi bỏ ngay, càng sớm càng tốt.
Còn cái gì thuộc thẩm quyền của Bộ Chính trị, Quốc hội thì tiếp tục kiến nghị để bãi bỏ.
Đó là những tín hiệu tích cực để tạo đà phát triển nông nghiệp công nghệ cao vốn đang là xu thế tất yếu hiện nay.
Trong phần tiếp theo của chương trình này, mời quý vị và các bạn theo dõi bài viết.
Phát triển nông nghiệp hiệu quả bền vững của tác giả Phùng Quốc Hiển.
Có thể nói, nền nông nghiệp của nước ta đã vượt qua những khó khăn, thách thức, phục hồi tích cực và phát triển trở lại.
trong năm hai nghìn mười sáu
đây là bước khởi động tốt trong năm đầu thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Tuy vậy, muốn tạo sức bật mới cho nông nghiệp cần phải tập trung vào một số mũi nhọn.
Bối cảnh thế giới đang có những diễn biến phức tạp, đi liền với đó là sự tác động khó lường từ biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, đi liền với thách thức khó khăn vẫn có cơ hội để Việt Nam tăng tốc phát triển nông nghiệp.
Muốn vậy, cần tập trung vào một số vấn đề trọng yếu.
Thứ nhất, cần kiên định với định hướng tập trung vào phát triển nông nghiệp xanh, bền vững.
Dù buộc phải chấp nhận cuộc đấu tranh về lợi ích giữa hai trường phái.
Một bên là phát triển nóng, sản xuất bẩn với một bên là sản xuất bền vững, xanh, sạch.
Từ canh tác đến chế biến, bảo quản, tiêu thụ.
Thứ hai, phải tổ chức lại sản xuất, cơ chế hóa và hiện đại hóa đi theo nền sản xuất lớn.
Tập trung áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật, đưa ngay kỹ thuật số, tự động hóa, công nghệ sinh học.
Vào sản xuất nông nghiệp, gắn kết sản xuất và tiêu thụ giữa người sản xuất với người tiêu dùng.
Và mô hình liên kết sản xuất.
Cùng với đó, ta phải tổ chức lại sản xuất, lực lượng sản xuất ở nông thôn.
Việc xây dựng và phát triển các hợp tác xã dịch vụ nông nghiệp kiểu mới ở nông thôn.
Theo mô hình của Cộng hòa Liên bang Đức, Đài Loan hay Đan Mạch là rất hữu ích cho nông dân.
Thứ ba, xử lý các vấn đề về đất đai theo hướng nâng cao hiệu quả sử dụng đất.
Có thể chấp nhận tích tụ ruộng đất mạnh hơn để hình thành những cánh đồng mẫu lớn, sản xuất lớn, tập trung.
Nếu cần phải nghiên cứu sửa đổi, bổ sung luật đất đai và cương quyết xử lý việc sử dụng đất không hợp lý.
Của các tổ chức cá nhân, nhất là vấn đề quản lý sử dụng đất nông lâm trường không có hiệu quả.
Mà Quốc hội đã tổ chức giám sát và ra nghị quyết về vấn đề này trong năm 2015.
Thứ tư, trong quản trị nguồn nước chúng ta phải giữ cho được tài nguyên nước.
Phải tích chữ phân phối điều hòa nước một cách hợp lý.
Được hệ thống từ sông ngòi đến các công trình thủy lợi, hình thành mạng lưới tưới tiêu hoàn chỉnh.
Dự án luật thủy lợi đang được Quốc hội xem xét thảo luận phải thể hiện được quan điểm này.
Muốn được như vậy, việc đầu tiên là chúng ta phải giữ được rừng đầu nguồn.
Để giữ được rừng thì người dân phải sống được dưới tán rừng.
Nguồn tài chính để giữ rừng phải chi trả một phần từ ngân sách nhà nước.
Một phần từ việc vận hành khai thác các công trình thủy lợi, thủy điện.
Người sử dụng nước cho mục đích kinh tế phải trả tiền cho người tạo nước. Đây là nguyên tắc thị trường.
Bên cạnh việc đầu tư xây dựng các công trình tích nước.
Chúng ta phải sử dụng hợp lý các vùng trũng, kênh mương, ao hồ làm nơi tích nước.
Ngành nông nghiệp phải được giao chủ trì việc quản lý, điều phối nguồn tài nguyên nước.
Cho hợp lý nhất giữa sản xuất nông nghiệp, sinh hoạt của nhân dân, phát điện và các mục đích sử dụng khác.
Thứ năm, ta phải xây dựng nền nông nghiệp có hệ thống các cơ sở sản xuất phân bón và thuốc bảo vệ thực vật thân thiện với môi trường.
Chúng ta phải đi theo xu thế phân bón hữu cơ, dùng thuốc bảo vệ thực vật nguồn gốc sinh học thế hệ mới.
Phải giảm mạnh phân vô cơ và vấn đề quản lý phân cần tập trung về một đầu mối.
Hiện tại, vai trò quản lý nhà nước về phân bón vô cơ và phân bón hữu cơ thuộc trách nhiệm của hai bộ khác nhau.
Vấn đề này cũng phải được cân nhắc và xu hướng đưa vấn đề quản lý phân bón về ngành nông nghiệp.
Thứ sáu, phải bảo đảm về giống tốt, giống có năng suất cao, giống có chất lượng tốt và ra sản phẩm tốt.
Nhưng ta phải giữ được giống gen nguyên thủy, giống gen quý.
Chúng ta phải làm sao để những sản phẩm này có thương hiệu trên thế giới, tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Thứ bảy, cần có cuộc cách mạng để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực ở nông thôn, năng lực nhận thức, hấp thụ, chấp nhận chuyển giao công nghệ.
Nhất là đối với người nông dân sản xuất hàng hóa.
Khuyến khích ứng dụng khoa học kỹ thuật nông nghiệp công nghệ cao tiên tiến vào sản xuất.
Thông qua việc tổ chức đào tạo có hệ thống, kể cả cầm tay chỉ việc cho người nông dân để bảo đảm yêu cầu cho công cuộc đổi mới căn bản trong nông nghiệp.
Thứ tám, trong tổ chức sản xuất, trong quản lý nhà nước về nông nghiệp, nông thôn, trong tiếp cận thị trường và trong đầu tư.
Phải lấy hiệu quả làm chính và phải dùng cơ chế thị trường để giải quyết các mối quan hệ kinh tế.
Giảm dần sự bao cấp và nhà nước chỉ có thể là bà đỡ trong một giai đoạn nhất định mà thôi.
Ngay việc chuyển đổi hệ thống kênh mương nội đồng cho tổ chức cá nhân.
Cũng phải chú ý đến khía cạnh tài chính công, tài sản công.
Để bảo đảm sự công bằng trong phân bổ các nguồn lực của nhà nước và hưởng thụ của các hộ nông dân sử dụng nước trên từng địa bàn cụ thể.
Cuối cùng, cần khẳng định đất nước ta là quốc gia biển.
Với hơn 1 triệu km vuông biển, với vùng đặc quyền kinh tế rộng gấp hơn 3 lần.
Phần lục địa, nên có thể khẳng định tương lai sáng lạng của kinh tế biển nước ta.
Do đó, việc hoạch định chiến lược biển của chúng ta trong giai đoạn tới.
Với định hướng phát triển tổng hợp cả công nghiệp khai khoáng, năng lượng, khoa học biển, du lịch, cơ khí đóng và sửa chữa tàu biển.
Giàn khoan, vận tải biển, logistics bên cạnh phát triển nghề cá, nuôi trồng, bảo quản, chế biến thủy sản là rất quan trọng.
Việc thay đổi căn bản cách chúng ta vẫn thường nghĩ về nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Có thể đem lại các hướng đi mang tính đột phá cho giai đoạn phát triển tới đây của ngành nông nghiệp nước ta.
Cần phải thực hiện được mục tiêu mà Đại hội toàn quốc của Đảng lần thứ 12 đặt ra là.
Tập trung thực hiện đồng bộ hiệu quả các giải pháp phát triển nông nghiệp bền vững trên nền tảng cơ cấu lại nông nghiệp.
Theo hướng xây dựng nền nông nghiệp công nghệ cao, hàng hóa lớn, tăng cường ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh, phấn đấu đạt tốc độ tăng trưởng giá trị gia tăng khu vực nông nghiệp bình quân trên 3% một năm trong 5 năm tới.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Phát triển nông nghiệp hiệu quả bền vững của tác giả Phùng Quốc Hiển, bài đăng trên báo Nhân dân cuối tuần.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.